Thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam đã thăm chính thức Philippines theo lời mời của Bộ trưởng Quốc phòng nước chủ nhà Delfin Lorenzana. Tại buổi tiếp thân mật Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và đoàn đại biểu cấp cao quân sự Việt Nam ở phủ Tổng thống chiều ngày 25 tháng 10, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đánh giá cao chuyến thăm, nhấn mạnh rằng chuyến thăm góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Philippines-Việt Nam, khẳng định coi trọng và tăng cường quan hệ mọi mặt với Việt Nam. Ngày 26 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã tiến hành hội đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana.
Người đứng đầu Bộ Quốc phòng Philippines hoan nghênh chuyến thăm của đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Nhấn mạnh Philippines và Việt Nam là những đối tác quan trọng của nhau.
Philippines mong muốn tăng cường hợp tác toàn diện với Việt Nam, trong đó có lĩnh vực quốc phòng là ưu tiên, bởi hai nước có nhiều lợi ích và thách thức chung về chiến lược.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đã tham dự lễ hỏa táng cố nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej được tổ chức tại thủ đô Vương quốc Thái Lan.
Lễ hỏa táng cố nhà vua Bhumibol Adulyadej chính thức bắt đầu lúc 17 giờ ngày 26 tháng 10 dưới sự chủ trì của nhà vua Maha Vajiralongkorn.
Toàn bộ các thành viên hoàng gia, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và các thành viên nội các, Chủ tịch Hội đồng lập pháp quốc gia Phonphet Vichitchanchai.
Cùng nhiều lãnh đạo chủ chốt của các cơ quan lập pháp và tư pháp Thái Lan đều có mặt tham dự buổi lễ. Có 42 nước cử đại diện tham dự lễ hỏa táng.
Người dân Thái Lan ở khắp nơi cũng đổ về nơi diễn ra lễ hỏa táng với số lượng lên đến hơn 250.000 người.
Cố nhà vua Bhumibol Adulyadej là vị vua thứ 9 của triều đại Chakri, Vương quốc Thái Lan.
Ông sinh ngày 5 tháng 12 năm 1927, lên ngôi vua vào tháng 6 năm 1946 và mất ngày 13 tháng 10 năm 2000.ท่าน รองป ระธานาธิบ ดี แห่ง สาธารณรัฐ สังคมนิย ม เวียดนาม ค่ะ
Thọ 89 tuổi.
Với vai trò và những đóng góp to lớn của nhà vua vào sự phát triển của vương quốc.
cũng như sự ấm no của người dân trong suốt thời gian trị vì.
Thái Lan đã quyết định để tang nhà vua trong vòng một năm trước khi tiến hành lễ hỏa táng.
Sau một thời gian phát động, ngày 25 tháng 10, ban tổ chức cuộc thi tìm hiểu lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Tỉnh Con Tum đã tổ chức tổng kết cuộc thi.
Kết quả, ban tổ chức đã thống nhất chọn 30.
Tác phẩm gửi dự thi cấp trung ương, khen thưởng 6 tập thể và 28 cá nhân có thành tích xuất sắc trong tham gia cuộc thi.
Cuộc thi đã thu hút được gần 3.000 bài dự thi của đông đảo cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức lao động.
Phóng viên báo chí, lực lượng vũ trang, giáo viên, sinh viên, đoàn viên thanh thiếu niên đang sinh sống, học tập, công tác tại tỉnh Kon Tum.
Cuộc thi đã góp phần tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng về quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Trong quá trình đấu tranh chống lại kẻ thù chung, giải phóng dân tộc, xây dựng đất nước.
Vun đắp tình cảm của hai dân tộc Việt Nam, Lào ngày càng tốt đẹp hơn, nhất là cho thế hệ trẻ hai nước.
Đây cũng là dịp để giáo dục thế hệ trẻ tiếp tục vun đắp, phát huy hơn nữa mối quan hệ đặc biệt giữa Việt Nam, Lào ngày càng phát triển.
Việc hình thành cộng đồng chung ASEAN được kỳ vọng mang đến cho ngành du lịch Việt Nam một thị trường lớn.
Việt Nam là đất nước hội tụ nhiều điểm thuận lợi để phát triển du lịch.
Tuy nhiên, số lượng du khách ASEAN đến Việt Nam lại không được nhiều như chúng ta mong đợi.
Đâu là những trở ngại trong việc phát triển ngành du lịch của Việt Nam?
Phải chăng các nước láng giềng tận dụng lợi thế này tốt hơn Việt Nam?
Phóng sự dưới đây sẽ là bức tranh về những trở ngại này.
Theo số liệu từ Tổng cục Du lịch, năm 2016, trong tổng số 10 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Thì có hơn 1,45 triệu lượt đến từ 7 nước ASEAN, bao gồm Thái Lan, Lào, Malaysia, Indonesia.
Trước đây thị trường ASEAN thường chiếm khoảng 20% tổng lượng khách quốc tế.
Nhưng nay đã giảm xuống, một phần do sự tăng trưởng mạnh mẽ của khách Trung Quốc, Hàn Quốc.
Phần khác do sự sụt giảm của một số thị trường trong khu vực ASEAN.
Như Campuchia từng là thị trường đứng trong top 5 của du lịch Việt Nam.
Đem đến hơn 423 lượt khách vào năm 2011.
Nhưng đến năm ngoái, lượng khách giảm chỉ còn gần một nửa.
Những thị trường khác cũng tăng rất ít, thậm chí giảm trong những năm gần đây.
Khi mua một món quà làm kỷ niệm.
Tôi thấy mình phải trả giá tiền cao hơn so với những người bản địa.
Tôi không thích như vậy.
Nhiều du khách nước ngoài khi đến Việt Nam đã không quay trở lại nữa.
Mặc dù Việt Nam luôn được biết đến là điểm đến thân thiện, mến khách.
Muôn vàn lý do đã được chỉ ra như chất lượng dịch vụ chưa được tốt.
Có sự phân biệt về giá, sự liên kết giữa các vùng miền còn yếu, cơ sở hạ tầng chưa tốt.
Thậm chí ngay cả những du khách Việt Nam giờ đây lại chọn lựa việc đi du lịch.
Trong các nước trong khối ASEAN bởi sự thuận tiện và dịch vụ chuyên nghiệp hơn.
Rằng là Thái Lan dịch vụ của họ thứ nhất là tốt.
Thứ hai là giá vé máy bay cũng rẻ so với đi với trong nước.
Ví dụ như đi Sài Gòn chẳng hạn, rồi là lại còn không mất tiền visa.
Mà sang bên đấy thì cái ăn nghỉ các thứ nó cũng nói chung là điều kiện thì tốt và đảm bảo.
Với nhiều nước, khối ASEAN đang trở thành thị trường nguồn đem đến lượng khách lớn.
Thậm chí tại Malaysia, tỷ lệ khách ASEAN.
Chiếm đến 76% trong tổng số 26,7 triệu lượt khách quốc tế đến nước này vào năm 2000.
Và Việt Nam thì đang xuất siêu du khách sang đây.
Sự mất cân bằng giữa luồng khách đến và đi của du lịch Việt Nam.
Càng được chú ý nhiều hơn khi cộng đồng ASEAN được thành lập.
Nhiều người cho rằng với dân số khu vực hơn 600 triệu dân, khoảng cách địa lý gần.
Các điều kiện giao thông nhập cảnh đều thuận lợi.
Thì việc bỏ lỡ thị trường này là một thiếu sót lớn của ngành du lịch.
Nguyên nhân đầu tiên đó là những cái hệ thống cơ sở vật chất.
Kể cả cơ sở vật chất cứng.
Bao gồm các hệ thống cơ sở vật chất để hỗ trợ cho du lịch.
Và các cái dịch vụ kèm theo du lịch.
Rõ ràng ở Việt Nam chúng ta vẫn còn chưa được phát triển một cách tương xứng.
Cả về mức độ đa dạng cũng như cái mức độ đáp ứng đối với nhu cầu của du khách.
Và điều này dẫn đến việc là rất nhiều du khách kể cả trong nước và nước ngoài.
Khi họ đến Việt Nam, họ gần như chỉ có đến để xem.
Và chứ không phải đến để nghỉ ngơi.
Tôi đã từng du lịch Thái Lan, tôi thấy người dân họ nói tiếng Anh khá.

Ở Việt Nam, số lượng này không nhiều.
Tôi thấy việc này không thuận lợi cho những du khách không biết tiếng bản địa như tôi.
Chưa kể Việt Nam chưa chuyên nghiệp, tôi thích khám phá du lịch vùng Đông Bắc Việt Nam.
Nhưng không thấy có sự liên kết nào để kết nối tuyến du lịch này.
Và cuối cùng tôi chỉ đi Hạ Long.
Cộng đồng ASEAN có những nét tương đồng về văn hóa và điều kiện tự nhiên.
Được xem là một thị trường lớn, thuận lợi để phát triển du lịch.
Tuy nhiên, chính sự tương đồng về nhiều mặt.
Giữa các thị trường đòi hỏi người làm du lịch phải hết sức linh hoạt.
Để tạo ra những sản phẩm phù hợp, thu hút khách, cạnh tranh với các nước lân cận.
Cũng như phải thay đổi cách tiếp thị nhằm bắt kịp xu hướng mới.
Để nói đến các cái sản phẩm du lịch Việt Nam ấy thì.
Theo tôi thì tôi thấy rằng là hiện tại bây giờ các sản phẩm của chúng ta đang nguyên bản quá.
Và cơ bản quá nên thiếu cái sự hấp dẫn trong sản phẩm.
Tôi cũng mong muốn là chúng ta phải có một cái giải pháp.
Cũng như các doanh nghiệp phải có những giải.
Pháp cho những sản phẩm khá hấp dẫn.
Để làm sao cái khách du lịch đi một hành trình tham quan của chúng ta.
Không cảm thấy buồn tẻ và đơn côi.
Cái về chất lượng của chúng ta thì không đồng bộ.
Ví dụ như có thể là một hai cá thể cá nhân nào đó kinh doanh rất là tốt.
Dịch vụ rất tốt, nhưng mà rất nhiều người kinh doanh đang dịch vụ không tốt.
Nên cái tính đồng bộ của tổng thể của một hành trình là không tốt.
Vấn đề về nhân sự của chúng ta là chưa được đào tạo một cách bài bản.
Hầu như là chúng ta đều phải thuê qua một cái kênh.
Để thương mại, để đáp ứng cái nhu cầu của cái người hướng dẫn viên du lịch.
Thế có nghĩa đặt ra bài toán là hiện nay là nhân sự.
Vấn đề về du lịch chúng ta cũng tương đối là hạn chế.
Trình độ của chúng ta cũng tương đối là kém so với những người hướng dẫn viên du lịch.
Bởi vì họ làm chuyên nghiệp hàng mấy chục năm nay rồi.
Thế do vậy mà để một cái tuyến du lịch thành công thì cái việc đầu tiên ấy.
Ngoài cái việc mà chúng ta có nghỉ dưỡng rồi dịch vụ ăn uống đi lại.
Thì cái người hướng dẫn viên là cực kỳ quan trọng.
Những giải pháp như đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Khai thác các yếu tố văn hóa bản địa, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nỗ lực mời gọi các nhà đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực không phải là vấn đề mới.
Ngành du lịch cần phải có sự đầu tư bài bản, chuyên nghiệp và giải pháp đồng bộ.
Đầu tư du lịch không phải cứ có tiền là làm được.
Mà phải thực sự hiểu nghề, yêu nghề và có tâm với nghề.
Thì mới có thể tạo ra những sản phẩm du lịch bền vững, hấp dẫn.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm Sisaket.
Ngôi chùa có nhiều tượng Phật nhất nước Lào với 6.840 tượng Phật lớn nhỏ.
Sisaket được coi là một trong những biểu tượng của đạo Phật ở đất nước Lào hiền hòa.
Vat Sisaket trong tiếng Lào có nghĩa là chùa Sisaket.
Nằm ở đường Setha Thirat, góc đại lộ Lên Sang, thủ đô Viêng Chăn.
Sisaket được coi là ngôi chùa có nhiều tượng Phật nhất nước Lào, với 6.840 tượng Phật lớn nhỏ.
Ngôi chùa cổ Sisaket được xây dựng từ năm 1818 theo kiến trúc Phật giáo Xiêm.
Sisaket gây ấn tượng bởi những hành lang với các bức tường được trang trí bằng hơn 2.000 hình ảnh Đức Phật bằng đồng.
Gỗ quý, gốm sứ, mạ vàng và bạc.
Là một đất nước yêu chuộng hòa bình, nhưng Lào vẫn phải hứng chịu nhiều cuộc xâm lăng.
Có nhiều minh chứng cho những cuộc chiến đó, nhưng những ngôi chùa ở Viêng Chăn được coi là nơi để lại nhiều dấu tích nhất.
Sisaket là một trong những nơi như vậy.
Đến Sisaket, bất kỳ.
Cũng phải ghé thăm kho tượng Phật nằm gọn bên mé trái của chùa.
Tấm cửa được đóng đơn giản với những tấm gỗ thưa để lộ ra bên trong hàng trăm bức tượng Phật lớn bé.
Có bức chỉ còn thân, có bức mất tay, mất chân, có cái chỉ còn đế.
Nhưng tất cả đều có một điểm chung, đó là mất đầu.
Đầu là bộ phận quan trọng nhất cơ thể và tượng Phật cũng vậy.
Đầu là linh thiêng, là hồn của cả bức tượng.
Chính vì vậy, khi tạc tượng, người thợ thả hồn và tâm trí vào phần đầu của bức tượng.
Để làm sao khi nhìn vào đó.
Người ta tìm thấy sự linh thiêng, kính trọng.
Ngoài ra, thợ đúc tạc tượng cũng thường gắn vào đầu của tượng những vật quý như vàng, ngọc, bạc.
Và coi đó là cách nhập hồn cho tượng.
Chính vì giá trị cả về tâm linh lẫn vật chất như vậy.
Mà cứ mỗi lần gặp chiến tranh, tất cả các ngôi chùa trên đất nước Lào đều bị tàn phá hoặc cướp bóc.
Kẻ thù không chỉ muốn xóa bỏ đi tâm linh của người Lào.
Mà còn muốn đem về những chiến lợi phẩm có giá trị cao.
Để bảo đảm mang chiến lợi phẩm về gọn nhẹ nhất.
Họ thường chặt đầu tượng, đem nấu chảy rồi đúc thành thỏi mang đi.
Sau mỗi cuộc chiến tranh loạn lạc, người Lào lại xây lại những ngôi chùa.
Đúc lại những bức tượng Phật đầy huyền bí của mình.
Là những người yêu chuộng hòa bình, họ muốn nhắc nhở con cháu mình.
Thông qua những gì còn sót lại sau những cuộc chiến tranh phi nghĩa.
Và căn phòng chứa những bức tượng đã bị hủy hoại sinh ra là để phục vụ cho mục đích này.
Đối với người Lào, Phật giáo là quốc đạo.
Sisaket là một trong những biểu tượng của đạo Phật ở đất nước hiền hòa này.
Sisaket cũng như tất cả các ngôi chùa khác trên đất nước triệu voi.
Hàng ngày, các nhà sư sẽ vẫn phải đi hành khất.
Việc xin ăn chỉ diễn ra trong buổi sáng và hoàn toàn có thể nhận không hạn chế đồ ăn mà người dân đưa cho.
Số thực phẩm này ngoài việc để phục vụ hai bữa ăn hàng ngày.
Còn để phúng viếng những linh hồn được gửi trong chùa.
Người dân phúng đồ ăn cho nhà chùa mỗi ngày.
Cũng một phần mong muốn được gửi gắm đồ ăn cho người thân của mình ở thế giới bên kia.
Đến đất nước triệu voi nếu bạn không ghé thăm những ngôi chùa cổ kính như Sisaket.
Không nghiêng mình trước sự huyền bí của những bức tượng Phật.
Coi như bạn đã bỏ qua nét văn hóa đặc trưng nhất của người Lào.